Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và lãnh đạo của Bộ Y tế đã đến thăm các tình nguyện viên đầu tiên.
Tiêm thử nghiệm vaccine COVID-19 do Việt Nam sản xuất.
Hiện nay thì sức khỏe của cả ba tình nguyện viên đều hoàn toàn bình thường, tinh thần thoải mái.
Vaccine vừa được tiêm thử nghiệm có tên Nanocovax do công ty Nanogen sản xuất.
Ba người tiêm đầu tiên gồm hai nữ, một nam, trong đó có hai thanh niên 20 tuổi, đều là sinh viên.
Một nữ tình nguyện viên 40 tuổi làm giáo viên.
Sáng ngày 17 tháng 12, họ được tiêm 3 mũi đầu tiên vaccine Nanocovax liều 25 microgram tiêm bắp.
Sau 72 giờ tiêm, báo cáo của Học viện Quân y cho biết các chỉ số cho thấy vaccine an toàn với người.
Nanocovax là vaccine COVID-19 đầu tiên ở Việt Nam được cấp phép tiêm thử nghiệm trên người.
Quá trình thử nghiệm sẽ trải qua 3 giai đoạn.
Giai đoạn 1 sẽ tiêm trên 60 người, được chia làm 3 nhóm với 3 liều tiêm khác nhau.
Microgram, 50 microgram và 75 microgram.
Mục tiêu của giai đoạn 1 là đánh giá tính an toàn của vaccine.
Giai đoạn 2 sẽ tiêm sau khi giai đoạn 1 tiến hành an toàn, thành công, tiêm trên 400 đến 600 người.
Giai đoạn 3 sẽ tiêm trên ít nhất 1.500 đến 3.000 người, có thể mở rộng ra 10.000 đến 30.000 người.
Giai đoạn 3 mục tiêu phải đánh giá được tính an toàn, tính sinh miễn dịch và hiệu lực của vaccine.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam hoan nghênh các đơn vị đã tích cực từ những ngày đầu nghiên cứu sản xuất vaccine và cần tiếp tục.
Với tinh thần tuân thủ quy định của Bộ Y tế một cách an toàn, khẩn trương nhất.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị nhóm các đơn vị sản xuất và cơ quan quản lý gồm Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Và các đơn vị liên quan cần bàn bạc trên tinh thần khoa học, cầu thị, thúc đẩy quá trình thử nghiệm vaccine nhanh hơn.
Song phải bảo đảm an toàn, đồng thời chuẩn bị các bước tiếp theo trong trường hợp thử nghiệm thành công.